Container chứa thịt lợn gà đã qua giết mổ trong các túi ni lông đang bốc mùi hôi thối. Tiếp tục kiểm tra khu vực xung quanh cơ sở, lực lượng chức năng phát hiện thêm hai tủ đông lạnh loại lớn cũng chứa thịt lợn, thịt gà.
Ước tổng số thịt lợn gà tại cơ sở là hơn 40 tấn.
Làm việc với cơ quan chức năng, bước đầu chủ cơ sở chỉ xuất trình được giấy phép kinh doanh hộ cá thể về sản xuất giò chả.
Nhưng không có các loại giấy tờ hóa đơn để chứng minh nguồn gốc xuất xứ số thịt lợn, thịt gà trên.
Sau khi lập biên bản, lực lượng chức năng đã tiến hành lấy mẫu để mang đi kiểm nghiệm và niêm phong toàn bộ số hàng trên để tiếp tục xử lý theo quy định.